Vừa ra quyết định khởi tố vụ án gây rối trật tự công cộng, cố ý làm hư hỏng tài sản và đang hoàn chỉnh hồ sơ khởi tố thêm vụ án cố ý gây thương tích. Đồng thời, ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 4 đối tượng gồm Huỳnh Văn Tèo, Trần Thanh Hoàng, Trần Anh Cường và Võ Ngọc Thế cùng trú tại thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng, cố ý làm hư hỏng tài sản xảy ra vào chiều ngày 15 tháng 12 năm 2020 trên quốc lộ 91 thuộc phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, khiến 6 người trên xe ô tô 16 chỗ bị thương.
Ở một diễn biến liên quan, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang cũng đã thông báo truy tìm.
Đối với 9 đối tượng cùng ngụ tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Hiện Ban Giám đốc Công an tỉnh An Giang chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh phối hợp cùng Công an thành phố Long Xuyên và Công an huyện Thoại Sơn tiến hành truy bắt các đối tượng liên quan đến vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án và gia hạn tạm giữ hình sự đối với Huỳnh Hữu Lực, trú tại xã Phong Thạnh Tây B, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi dùng súng bắn vào đầu Phó trưởng Công an phường.
Theo đó, trưa ngày 7 tháng 12, Huỳnh Hữu Lực và một số đối tượng tham gia đá gà ăn tiền bị công an phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu triệt xóa.
Đến khoảng 20 h 50 phút cùng ngày, đối tượng Lực điều khiển xe máy mang theo súng tự chế đến trụ sở công an phường Hộ Phòng, dùng lời lẽ thô tục chửi bới, khiêu khích và đe dọa cán bộ chiến sĩ của công an phường.
Khi lực lượng công an tiến hành mời làm việc, đối tượng Huỳnh Hữu Lực đã có hành vi chống đối, sau đó đã dùng súng tự chế bắn vào đầu đại úy Phan Văn Đúng, phó trưởng công an phường Hộ Phòng, khiến đồng chí Đúng bị thương phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu.
Tiến hành khám xét trên người Huỳnh Hữu Lực, lực lượng chức năng thu giữ nhiều loại hung khí nguy hiểm như súng tự chế, dao và bình xịt hơi cay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với hai đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng bị bắt là Võ Ngân Hà, trú tại huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định và Nguyễn Văn Đức, trú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Trước đó để có tiền tiêu xài và chơi cờ bạc, Hà và Đức đã rủ nhau đến địa bàn huyện Tây Sơn tìm kiếm xe máy để trộm cắp.
Từ tháng 8 năm 2019 đến thời điểm bị bắt, Hà và Đức đã thực hiện tổng cộng 4 vụ trộm cắp xe máy.
Tại thời điểm bị bắt, đối tượng Võ Ngân Hà còn bị công an thành phố Quy Nhơn khởi tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Sau đó bị Tòa án Nhân dân xử phạt 19 năm tù, còn đối tượng Nguyễn Văn Đức cũng bị Công an huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai khởi tố về tội trộm cắp tài sản.
Ngoài sự tinh vi, liều lĩnh của các đối tượng trộm cắp thì sự lơ là và mất cảnh giác của người dân trong vấn đề tự bảo vệ tài sản cũng là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng trộm cắp tài sản như hiện nay.
Điều này không những gây hoang mang trong dư luận mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Giấu tiền của chủ nhà, đối tượng Vũ Thị Thúy, sinh năm 1977, trú tại xã Đa Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa, đã 3 lần trao đổi thành công 5.000 đô la Mỹ tiền âm phủ để lấy tiền thật đi đánh bạc.
Thúy đã bị công an quận Ba Đình, Hà Nội bắt giữ ngay sau khi bị chủ nhà làm đơn tố giác.
Thì em lấy tiền đô của bà, xong là em ra mua tiền đô âm phủ, thì em để vào đấy cho bà, xong là em ra em đi đổi thì em tiêu xài hết cái tiền thật, tiền đô thật của bà và tiền.
Mới đây, Công an huyện Đông Anh, Hà Nội vừa triệt phá một nhóm chuyên đột nhập vào nhà dân, cậy két sắt để trộm cắp tài sản.
Nhóm đối tượng này gồm Đoàn Văn Toàn, sinh năm 1982, trú tại xã Vĩnh Khúc, huyện Văn Giang, Hưng Yên.
Phạm Ngọc Tâm sinh năm 1985, trú tại xã Mai Đình, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Và Trần Văn Đông, sinh năm 1994, trú tại xã Lý Học, huyện Vĩnh Bảo, Hải Phòng.
Riêng đối tượng Đông đã bị công an thành phố Bảo Lộc, Lâm Đồng bắt giữ ngay sau khi bỏ trốn vào đó. Tôi biết Đông qua một người bạn khác và Đông đã rủ tôi đi.
Qua một số vụ việc cho thấy, thủ đoạn của các đối tượng không có gì là mới, nhưng do sự chủ quan, lơ là của người dân trong việc bảo vệ tài sản của mình nên đã vô tình tạo kẽ hở cho tội phạm hoạt động.
Mặt khác, các đối tượng trộm cắp tài sản thường rất tinh vi và chủ yếu là hoạt động lưu động với tính chất chuyên nghiệp nên rất khó khăn cho công tác điều tra, phát hiện, truy bắt.

Trong thời gian tới, tình hình tội phạm trộm cắp tài sản sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp với phương thức thủ đoạn hoạt động tinh vi, liều lĩnh hơn, nhất là vào thời điểm khi Tết Nguyên đán đang đến gần.
Do đó, để tránh bị kẻ xấu đột nhập lấy trộm tài sản, thì các hộ dân cần nâng cao tinh thần tự bảo vệ tài sản của mình bằng cách chủ động trang bị các ổ khóa chống trộm, trang bị hệ thống camera an ninh, đóng cửa sổ, cửa tum để tránh tạo thành kẽ hở cho tội phạm hoạt động. Mình phải bảo quản tài sản của chính gia đình mình. Chúng ta phải cất ở đâu, để ở chỗ nào, cũng như là phân công cái người giúp việc đó làm những cái công việc gì để mà có thể làm hạn chế cái ít nhất có thể là người ta nắm bắt được những cái vị trí, những cái tài sản của mình đang có là bao nhiêu và để ở đâu, để có thể giảm được cái nguy cơ liên quan đến vấn đề trộm cắp tài sản. Song,